Sau một thời gian xác minh điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Phạm Quang Linh.
Trú tại phường Sở Dầu, quận Hồng Bàng về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo điều 260 khoản 2 Bộ luật hình sự.
Trước đó vào giờ ngày 19 tháng 9, Phạm Quang Linh điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 15A 356.
Chạy từ hướng Chợ Sắt về cầu Lạc Long đã xảy ra va chạm với một phụ nữ.
trú tại phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, là cán bộ công an phường Minh Khai.
Sau đó Linh tiếp tục điều khiển xe tông vào một xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 15C.
Làm xe này tông liên hoàn vào hai xe ô tô khác.
Hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã khiến nữ nạn nhân tử vong tại chỗ.
Bốn xe ô tô bị hư hỏng, bao gồm cả xe gây tai nạn.
công an tp huế
Công an.
Thành phố Huế đang củng cố hồ sơ để xử lý Nguyễn Thị Thanh, trú tại phường Tây Lộc.
Và Nguyễn Thị Bích Ngọc, chú tại phường Vĩ Dạ, tp Huế.
Và các đối tượng có liên quan về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Qua công tác nghiệp vụ vào chiều ngày 27 tháng 8.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội huy động lực lượng mật phục.
Ập vào địa chỉ 53 Hoàng Diệu, phường Tây Lộc đã bắt quả tang Nguyễn Thị Thanh.
Và Nguyễn Thị Bích Ngọc đang nhận tịch lô đề của 5 người ghi lô đề trung gian.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, Thanh và Ngọc đang ghi nhận 6 phơi lô đề Đài miền Nam.
Ngày 27 tháng 8 năm 2020 với số tiền gần 24 triệu đồng.
Ngoài phơi đề ngày 27 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Làm rõ thêm 8 phơi lô đề khác từ ngày 24 tháng 8 đến 26 tháng 8 năm 2023.
Tăng vật thu giữ tại thời điểm bắt quả tang là 14 phơi lô đề.
năm triệu đồng và bốn điện thoại.
Hiện công an tp Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm Nguyễn Thị Thanh.
Và Nguyễn Thị Bích Ngọc cùng các đối tượng có liên quan về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Công an huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Để làm rõ nguyên nhân vụ cháy xe khách dường nằm gây thiệt hại lớn về tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 30 tháng 8, xe khách dường nằm mang biển kiểm soát 86B.
Do tài xế Trần Quang Tiến, chú tại tỉnh Gia Lai điều khiển, chạy tuyến Bình Thuận Gia Lai.
Đến khoảng 0 giờ 40 phút dạng sáng nay, khi chạy đến quốc lộ 26.
Đoạn qua xã Ea Trang, huyện Mơ Rắc, tỉnh Đắk Lắc thì bất ngờ bốc cháy từ phía sau.
Ngay lập tức tài xế đã cho dừng xe rồi hô hoán 40 hành khách trên xe nhanh chóng tháo chạy.
Tài xế cùng các hành khách đã tích cực chữa cháy nhưng ngọn lửa bùng cháy dữ dội.
Chỉ phút sau đã bao trùm cả xe.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Mờ Rắc phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Đắk Lắk.
Đã có mặt tại hiện trường dập tắt đám cháy, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Vụ cháy dù không gây thiệt hại về người nhưng ngoài chiếc xe bị cháy trơ khung.
Thì nhiều tài sản của hành khách cũng bị thiêu rụi.